Lãnh đạo công an huyện Gia Lâm, Hà Nội xác nhận và cho biết đơn vị đang điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong.
Của một nam thanh niên tên Hoàng Đức Nhân, 29 tuổi, quê ở Quảng Ninh.
Còn gọi là Hoàng tử Gió, tử vong vào một chung cư trên địa bàn.
Hoàng Tử Gió tên thật là Hoàng Đức Nhân, từng được biết đến với biệt danh Giang Hồ Mạng.
Hoàng Tử Gió là đàn em thân thiết với đàn anh giang hồ như Khá Bảnh, Huấn Hoa.
Trước đó vào cuối tháng 10 năm 2019, Hoàng Tử Gió từng bị công an bắt vì hành vi liên quan đến sử dụng chất cấm.
Theo báo cáo của cơ quan công an, nạn nhân được phát hiện tử vong vào lúc 19 giờ 30 ngày hôm nay, mùng 5 tháng 10, tại một chung cư cao cấp ở xã Đa Tốn. Nạn nhân ở chung căn hộ với hai nam thanh niên khác tên LHD và TXP.
Được những người này thuê từ 4 đến 5 tháng trước, mục đích để kinh doanh.
Hiện công an xã Đa Tốn và công an huyện Gia Lâm đang tích cực điều tra vụ việc.
Hoàng tử Gió được rất nhiều người biết đến, gây chú ý với hình xăm đầy người.
Bao gồm cả cổ, Facebook cá nhân của Hoàng Tử Gió hiện có gần 900.000 follow.